Trong cuộc sống có nhiều thứ tưởng chừng như không thể sử dụng được nữa đối với người này.
Nhưng lại trở nên cần thiết, có ích đối với người khác.
Vải cho cuộc sống là một chương trình gắn kết giúp mọi người biết chia sẻ những thứ dư thừa.
Để cuộc sống của nhiều người dân nghèo tốt hơn và môi trường trong sạch hơn.
Ngày nào cũng vậy, nhân viên buồng phòng của khách sạn Melia Hà Nội.
Phải thường xuyên dọn dẹp làm sạch những căn phòng trong khách sạn.
Với những chiếc vỏ chăn, ga giường và gối nếu đã cũ và hỏng hóc.
Nhân viên dọn sẽ thay mới và những thứ đã cũ hỏng hóc này sẽ được cất vào kho.
Và hầu như không được sử dụng lại nữa, thậm chí bị đem bỏ.
Nhưng kể từ khi khách sạn tham gia chương trình Vải cho cuộc sống.
Những thứ bỏ đi này được chính bàn tay của nhân viên khách sạn tái chế đã mang lại một giá trị mới.
Vải cho cuộc sống là chương trình tái chế lại các loại vải thừa trong khách sạn.
Từ vỏ gối ga giường tới khăn tắm đã qua sử dụng.
Những đồ dùng này sẽ được làm sạch, sau đó được cắt may thành những sản phẩm thủ công.
Tiện dụng.
Đơn giản như túi xách, váy áo, vỏ gối, túi ngủ, khăn trải bàn.
Vải cho cuộc sống do tập đoàn Sine tổ chức, chương trình đã được thực hiện tại nhiều quốc gia.
Giúp người dân cải thiện cuộc sống, bảo vệ môi trường.
Chương trình được triển khai lần đầu tháng 12 năm 2011. An.
Tháng 12 năm 2011, sau một trận bão lớn ở Philippines.
Có nhiều nạn nhân cần sự giúp đỡ và chúng tôi đã hỗ trợ những tấm ga trải giường.
Để quấn xác những nạn nhân xấu số.
Những người sống sót trong trại.
Chúng tôi cũng đã hỗ trợ cho họ ga giường để sử dụng vào những việc cá nhân.
Từ đó chúng tôi nghĩ tới chương trình Vải cho cuộc sống.
Ở Thái Lan, cứ 200 tấm ga giường cũ bán được gần 500 đô.
Nếu như 200 tấm ga giường này được chuyển thành đồng phục học sinh hay váy áo, túi ngủ cho trẻ em.
Giá trị sẽ tăng lên tương đương gần 9.000 đô.
Tại Việt Nam, chúng tôi triển khai từ năm 2016.
Sản phẩm tái chế sẽ được gửi tới hỗ trợ những người dân miền núi.
Chương trình không chỉ thu hút nhân viên.
Mà còn là cơ hội để người lớn dạy trẻ em biết tiết kiệm.
Biết vận dụng sáng tạo những đồ phế liệu.
Tái chế thành những vật dụng ngộ nghĩnh.
Cũng là một cái phần để mình cho các con thấy rằng là.
Cái điều kiện ở những cái các bạn ở vùng sâu vùng xa còn rất là khó khăn.
Bằng những cái miếng xà phòng hoặc những mảnh vải.
Mà có khi là mình nghĩ rằng là mình vứt đi, mình không sử dụng được nữa.
Thế nhưng mà chung tay lại để mình làm lên một cái sản phẩm.
Những cái bộ quần áo hoặc là cũng như là những cái bánh xà phòng mới.
Để tặng cho các bạn ở vùng sâu vùng xa.
Những bạn mà còn rất là khó khăn, không có những quần áo.
Hoặc không có những cái bánh xà phòng để rửa tay, để vệ sinh.
Để giữ cho cái sức khỏe của mình nó tốt hơn.
Thì tôi thấy rằng là một cái chương trình rất là ý nghĩa.
Chúng tôi rất thích thú khi được tham gia vào hoạt động này.
Không chỉ giúp chúng tôi gắn kết mà còn cho chúng tôi biết.
Các cách tái chế đồ đã qua sử dụng.
Và hơn hết là ý nghĩa về bảo vệ môi trường.
Cũng như góp một phần hỗ trợ cộng đồng.
Nếu được áp dụng tại nhiều khách sạn.
Thì hiệu quả của chương trình không chỉ là hạn chế thải ra môi trường.
Mà còn giúp cải thiện cuộc sống của người dân vùng sâu, vùng xa.